Trung Quốc. Truy bắt nghi can vụ nổ súng làm 5 người thương vong ở Củ Chi.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh coronavirus.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị sản xuất, kinh doanh, xuất nhập khẩu trang thiết bị y tế phòng chống dịch.
Chủ động ổn định kế hoạch sản xuất kinh doanh sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Các đơn vị chuẩn bị nguồn cung cấp trang thiết bị y tế phòng chống dịch.
Khẩu trang y tế, bộ phòng chống dịch, máy thở, máy theo dõi bệnh nhân, máy X quang di động, hóa chất xét nghiệm.
Các đơn vị chủ động tìm kiếm nguồn nguyên liệu để phục vụ sản xuất, nguồn hàng nhập khẩu trang thiết bị y tế phòng chống dịch.
Khi có khó khăn trong quá trình nhập khẩu các mặt hàng này, đề nghị liên hệ với Vụ Trang thiết bị và Công trình Y tế.
Để được xem xét hướng dẫn giải quyết.
Bên cạnh đó, cần đảm bảo bình ổn giá các trang thiết bị y tế phòng chống dịch.
Không bán cho các đơn vị thu mua đầu cơ để tăng giá hoặc xuất bán khi nhu cầu trong nước đang tăng cao gây khan hiếm thị trường.
Thủ tướng Chính phủ vừa ký ban hành chỉ thị 06 CT-TG về việc tăng cường các biện pháp phòng chống.
Trước các diễn biến phức tạp mới của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Thủ tướng Chính phủ chỉ thị các bộ ngành, ubnd các địa phương, các tổ chức cá nhân.
Thực hiện nghiêm quyết liệt các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Phải coi công tác phòng chống dịch bệnh như chống giặc, kiên quyết ngăn chặn dịch bệnh.
Bảo đảm an toàn tính mạng sức khỏe người dân, hạn chế thấp nhất tử vong.
Phải chủ động, bình tĩnh, xử lý kiên quyết hơn nữa và phải có phương án kế hoạch cụ thể.
Để kiểm soát tốt nhất dịch bệnh này theo phương châm bốn tại chỗ.
Các địa phương có đường biên giới với Trung Quốc cần lập kênh liên lạc với các cấp địa phương tương ứng của bạn.
Để nắm thông tin cập nhật hàng ngày và có biện pháp chủ động xử lý kịp thời.
Tạm dừng cấp phép bay đối với tất cả các chuyến bay từ vùng có dịch của Trung Quốc đến Việt Nam và ngược lại.
Các địa phương hạn chế tập trung đông người, nhất là tại các lễ hội.
Tạm dừng các lễ hội chưa khai mạc, trường hợp đặc biệt phải có ý kiến của Thủ tướng Chính phủ.
Các bộ ngành địa phương kiểm soát nghiêm ngặt người qua lại tại tất cả cửa khẩu biên giới.
Dừng các hoạt động đưa đón khách du lịch, không đưa lao động Việt Nam sang Trung Quốc làm việc.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo thực hiện nghiêm.
Việc các học sinh sinh viên có biểu hiện nhiễm bệnh không đến trường, áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Tất cả các bệnh viện tuyến tỉnh, tuyến trung ương, bệnh viện trong ngành công an, quân đội.
Và các bệnh viện khác có điều kiện phải tiếp nhận sàng lọc và xử lý tại chỗ.
Đặc biệt là thực hiện cách ly người bệnh không để lây nhiễm.
Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Bộ Tư pháp nghiên cứu các điều kiện và thủ tục pháp lý.
Đề xuất việc công bố tình trạng khẩn cấp về y tế do dịch bệnh này gây ra.
Tại Việt Nam, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 2 tháng 2 năm 2020.
Các cấp, các ngành, nhất là các bộ Y tế, Công an, Quốc phòng, Giao thông vận tải, Văn hóa, Thể thao.
Và du lịch cần đề cao trách nhiệm trong việc triển khai các hoạt động phòng chống dịch. 9.
Bộ Ngoại giao có trách nhiệm chủ động thông báo với quốc tế về những chỉ đạo và biện pháp quyết liệt.
Minh bạch của Việt Nam trong công tác phòng chống dịch bệnh, bảo đảm không ảnh hưởng đến việc.
Đảm nhiệm vai trò chủ tịch cũng như các hoạt động của năm ASEAN hai nghìn hai mươi.
Bộ Quốc phòng, Bộ Công an kiểm soát chặt chẽ người xuất nhập cảnh qua biên giới.
Thông báo cho Bộ Y tế và các địa phương danh sách hành khách nhập cảnh từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Thủ tướng giao Văn phòng Chính phủ chủ trì dự thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về thành lập tổ công tác về phòng chống dịch bệnh tại Văn phòng Chính phủ.
Ubnd các cấp thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch do Chủ tịch Ubnd làm trưởng ban.
Bộ Thông tin và Truyền thông.
Chỉ đạo tăng cường thông tin tuyên truyền về dịch bệnh, các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Đề nghị các cơ quan truyền thông đăng tải các bản tin về tình hình dịch bệnh chính xác, kịp thời.
Thủ tướng đề nghị nhân dân chủ động thực hiện các khuyến cáo của các cơ quan chuyên môn.
Phối hợp tốt với các cơ quan chức năng thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Sẽ rút giấy phép kinh doanh của các cửa hàng, hiệu thuốc, tăng giá khẩu trang, thiết bị y tế.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị giữ nguyên giá bán khẩu trang và các trang thiết bị y tế khác.
Bất cứ hiệu thuốc, siêu thị tăng giá khẩu trang, yêu cầu rút giấy phép kinh doanh.
Nếu người dân có bằng chứng cửa hiệu tăng giá, không cần thanh tra kiểm tra.
Đề nghị Bộ Y tế rút giấy phép kinh doanh ngay lập tức.
Liên quan đến tình hình sản xuất khẩu trang và trang thiết bị bảo hộ.
Thứ trưởng Bộ Công Thương cho biết hiện nay cả nước có 38 đơn vị sản xuất khẩu trang ba lớp.
Với năng lực sản xuất 1.245.000 chiếc một ngày.
Hai đơn vị sản xuất khẩu trang N95 đạt năng suất 32.000 chiếc một ngày.
Năng suất sản xuất của các đơn vị có thể đáp ứng nhu cầu thị trường trong nước.
Bộ Công Thương phối hợp với Bộ Y tế theo dõi tình hình thị trường cung cầu trong nước.
Về khẩu trang, nước sát trùng, nước xúc miệng, quyết liệt xử lý nghiêm tình trạng găm hàng, đầu cơ, thu lợi bất chính.
Chính thức dừng toàn bộ các chuyến bay giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Trước diễn biến phức tạp.
Của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Cục Hàng không Việt Nam đã công bố tạm thời hủy cấp phép bay đã cấp cho các hãng hàng không.
Khai thác các chuyến bay giữa Việt Nam và Trung Quốc từ 6 giờ quốc tế.
Tức 13 giờ Việt Nam ngày hôm nay, mùng 1 tháng 2 năm 2020, cho đến khi có thông báo mới.
Cục Hàng không cũng yêu cầu Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam VATM thông báo tin tức hàng không.
Bằng hình thức phù hợp với nội dung tạm thời hủy phép bay nêu trên.
Đồng thời, VATM cũng được yêu cầu từ chối tiếp nhận kế hoạch bay không lưu của các chuyến bay giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Theo kế hoạch nói trên. Với các chuyến bay đang thực hiện phải yêu cầu bay trở lại sân bay cất cánh.
Trước đó, các hãng hàng không của Việt Nam cũng thông báo dừng khai thác các chuyến bay thường lệ và không thường lệ đi đến giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Truy bắt nghi can vụ nổ súng làm 5 người thương vong ở Củ Chi.
Theo đó, ngay sau khi xảy ra vụ án mạng.
Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh đã chỉ đạo các lực lượng liên quan khẩn trương vào cuộc điều tra làm rõ vụ việc.
Từ lời khai của các nhân chứng và trích xuất hình ảnh camera an ninh tại khu vực.
Công an đã xác định được nghi can gây ra vụ việc và đang huy động lực lượng để truy bắt.
Trước đó vào khoảng 14 h chiều ngày 29 tháng 1.
Sau khi nghe thấy nhiều tiếng súng vang lên.
Người dân ở ấp 5 xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi ra kiểm tra.
Thì phát hiện nhiều người nằm gục gần chuồng bò cuối hẻm cụt.
Các nạn nhân được đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên, 4 người đã tử vong, một người bị thương nặng.
Nguyên nhân của vụ việc bước đầu được xác định là có liên quan đến việc đánh bài bạc ngày Tết.
Tại góc đường 472 giao với đường Trung An, gần rừng tràm.
Được cho là nơi nghi can lẩn trốn.
Hàng trăm người đã hiếu kỳ đứng nắng từ sáng tới chiều.
Để theo dõi về phía lực lượng công an đang làm nhiệm vụ.
Xe bán nước, đồ ăn cũng di chuyển tới để kinh doanh.
Thậm chí còn live stream.
Lên mạng xã hội.
Bất chấp những cảnh báo đã được phát đi.
Lệnh truy nã của công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phát đi và theo diễn biến vụ việc.
Thì đối tượng đang lẩn trốn là kẻ liều lĩnh, manh động.
Có trang bị vũ khí quân dụng.
Do đó, việc tụ tập gần vòng kiểm soát của lực lượng chức năng.
Là hành động nguy hiểm.
Gây cản trở giao thông.
Và lực lượng làm nhiệm vụ. Dư luận thì rất hoang mang, nhưng mà thực tế thì khu vực bây giờ thì rất an ninh rất tốt. Lực lượng.
Lực lượng chức năng đã và đang tích cực truy bắt đối tượng.
Ngoài ra, hàng trăm chiến sĩ cũng đang căng mình.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Tại khu vực triển khai vây bắt nghi can.
Do đó, nếu không có việc gì quan trọng.
Người dân hãy yên tâm về nhà sản xuất, sinh hoạt.
Không nên tập trung đông người để bảo vệ chính mình.
Cũng như tạo điều kiện thuận lợi cho lực lượng chức năng.
Đặc điểm đối tượng Lê Quốc Tuấn.
Cao 1m66, nặng khoảng 69 kg.
Da hơi ngăm đen, tóc đen hớt cao.
Sẹo chấm cách 2 cm trên trước đầu mày trái.
Sống mũi cao, nói giọng miền Nam.
khi bỏ trốn đối tượng sẽ bị bắt đối tượng
Đối tượng mang theo một súng AK dạng báng xếp.
Đặc điểm vật chứng cần truy tìm.
Xe gắn máy hiệu Novo V màu đỏ đen.
biển số năm mươi chín i hai ba mươi nghìn một trăm chín mươi tám
Xe gắn máy hiệu Way màu xanh.
biển số năm mươi chín x hai năm mươi chín nghìn năm trăm mười hai
Để phối hợp truy bắt đối tượng.
Lãnh đạo Bộ Công an yêu cầu thủ trưởng các đơn vị trực thuộc bộ.
Và giám đốc công an các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
Thông báo nội dung vụ án.
Đặc điểm đối tượng và vật chứng cần truy tìm.
Đến các đơn vị trực thuộc và toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, công tác quản lý địa bàn.
Quản lý tạm trú tạm vắng, quản lý xuất nhập cảnh.
Triển khai đồng bộ các lực lượng, phương tiện, biện pháp nghiệp vụ.
Để kịp thời nắm tình hình liên quan đến đối tượng và vật chứng.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng bộ đội biên phòng.
Và các cơ quan đơn vị ngoài ngành công an.
Để phát hiện và truy bắt đối tượng.
Thông báo và vận động nhân dân nâng cao cảnh giác phòng ngừa tội phạm.
Nếu phát hiện thông tin liên quan.
Đề nghị thông báo đến Công an tp Hcm và Cục Cảnh sát Hình sự, Bộ Công an.
đồng chí nguyễn đăng nam số điện thoại chín trăm linh chín sáu trăm hai mươi sáu ba trăm sáu mươi ba
Và đồng chí Lê Ngọc Phương, số điện thoại 0903 005 261 để phối hợp.
Cần Thơ khởi tố hai đối tượng dùng dao đâm tử vong hai cảnh sát khu vực.
Tiếp tục thông tin về vụ hai đối tượng dùng dao đâm tử vong chiến sĩ cảnh sát khu vực.
Vào chiều ngày 24 tháng 1, tức là chiều ngày 30 Tết.
Vào ngày 30 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Đặng Minh Ngọc, sinh năm 1987.
Và Đặng Ngọc Giàu sinh năm 1991.
Cùng ngụ tại phường Thới Bình, quận Ninh Kiều.
Về tội danh giết người.
Trước đó vào chiều ngày 24 tháng 1.
Đại úy Nguyễn Thanh Hải, cảnh sát khu vực 3, phường An Hội, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Được phân công trực đảm bảo an ninh trật tự trên tuyến đường hoa thành phố Cần Thơ.
Và các lễ hội trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Trong lúc đang làm nhiệm vụ thì bất ngờ bị hai đối tượng là Đặng Ngọc Minh và Đặng Ngọc Giàu.
Dùng dao tấn công đâm gây thương tích nặng.
Dù anh Hải nhanh chóng được đưa đi cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng nên đã không qua khỏi.
Ngay trong chiều cùng ngày, công an thành phố Cần Thơ đã bắt giữ hai đối tượng Minh và Giàu.
Cả hai đều là những đối tượng đã có tiền án.
Tại lễ truy điệu đồng chí Nguyễn Thanh Hải.
Thừa ủy quyền Bộ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Cục trưởng Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an.
Đã trao quyết định thăng cấp hàm đại úy lên thiếu tá trước niên hạn đối với đồng chí Nguyễn Thanh Hải.
Đồng thời trao số tiền 100 triệu đồng hỗ trợ của Bộ Công an.
Công an thành phố Cần Thơ cũng đã trao 50 triệu đồng nhằm giúp gia đình đồng chí Hải vượt qua những khó khăn trước mắt.
Thành phố Hồ Chí Minh khởi tố đối tượng đốt nhà làm 5 người tử vong.
Trước đó vào khoảng 4 giờ sáng ngày 21 tháng 1.
Công an quận 9 tp hcm nhận tin báo cháy xảy ra tại căn nhà 567/22F, khu phố 6.
Do vụ cháy nằm trong hẻm sâu khoảng 400 mét.
Nên lực lượng chữa cháy phải dùng các bình chữa cháy.
Mới có thể dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Qua kiểm tra, cơ quan công an xác định 5 người trong cùng một gia đình đã tử vong.
Vào cuộc điều tra, công an tp hcm đã bắt giữ Phước.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại quận 9.
Tại cơ quan công an, Phước khai phóng hỏa đốt nhà là do có mâu thuẫn với gia đình của nạn nhân.
Muốn mua lại căn nhà và mảnh đất nhưng không được gia đình này đồng ý.
Và chỉ châm lửa đốt để hù dọa, nhưng không ngờ lại gây ra thảm họa khiến 5 người tử vong.
Đắk Lắk khởi tố 4 cán bộ công ty lâm nghiệp để mất rừng.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, một tổ công tác của công an tỉnh Đắk Lắk đã vây bắt quả tang 4 đối tượng.
Đang có hành vi cưa hạ 4 cây gỗ lớn tại khu vực rừng thôn 15 xã Cư Giang.
Thuộc lâm phần quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp eak.
Sau khi mở rộng điều tra, tổ công tác còn phát hiện thêm 7 điểm tập kết gỗ lậu quy mô lớn.
Nằm dài rác ở các xã trên địa bàn huyện Ea Ca.
Với tổng khối lượng gần 300 mét khối gỗ các loại từ nhóm 2 đến nhóm 8 thuộc rừng phòng hộ và rừng sản xuất.
với tổng giá trị tài sản thiệt hại gần 1,2 tỷ đồng.
Sau gần 5 tháng tích cực điều tra, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố 4 cán bộ của phân trường 1.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp eak.
Về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bắt 8 đối tượng đánh bạc tại Ninh Bình.
Vào khoảng 19 h ngày 28 tháng 1, công an thành phố Ninh Bình đã phát hiện bắt quả tang 8 đối tượng đang đánh bạc.
Bằng hình thức sóc đĩa tại nhà của Nguyễn Văn Định, trú tại phường Ninh Sơn, thành phố Ninh Bình.
Tăng vật thu giữ là một bộ bát đĩa, 4 quân vị, 9 điện thoại di động và số tiền hơn 200 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Ninh Bình đang hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý vụ án theo quy định của pháp luật.
Cả nước có 122 người tử vong.
Vì tai nạn giao thông sau 6 ngày nghỉ Tết.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông, trong 6 ngày nghỉ Tết.
Cả nước đã xảy ra 174 vụ tai nạn giao thông, làm 122 người thiệt mạng và 150 người bị thương.
So với cùng kỳ năm trước thì đã giảm số vụ và số người bị thương nhưng lại tăng đến 9 người thiệt mạng.
Chỉ tính riêng ngày 28 tháng 1, tức là ngày mùng 4 Tết, toàn quốc đã xảy ra 36 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm 20 người thiệt mạng, 42 người bị thương.
Đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn giao thông.
Giao thông liên quan tới nồng độ cồn đã giảm sâu so với năm trước.
Riêng trong ngày mùng 4 Tết giảm 23,5%.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm tra xử lý 2.160 trường hợp vi phạm giao thông đường bộ.
Phạt tiền 1,6 tỷ đồng.
Địa phương báo cáo xử lý 867 trường hợp nồng độ cồn.
Nghi phạm dùng súng bắn thương vong ba mẹ con ở Quảng Trị.
Khoảng 9 giờ ngày 27 tháng 1, thi thể của đối tượng Nguyễn Ngọc Lễ.
Sinh năm 1975, trú tại thôn Tân Hảo, xã Tân Liên, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Được các lực lượng chức năng tìm thấy ở đồi trồng cà phê ở thôn Tân Hảo.
Tại hiện trường, Lễ đã tử vong, nằm sấp, kẹp khẩu súng AK dưới bụng.
Cơ quan chức năng cũng phát hiện một lá thư do Lễ để lại.
Trước đó vào chiều tối ngày 26 tháng 1, Lễ đã dùng súng bắn chị Võ Thị Hạnh.
Và hai người con của chị Hạnh khiến chị Hạnh tử vong.
Còn hai con của chị Hạnh được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa của tỉnh Quảng Trị.
Theo thông tin từ gia đình, hai người con của chị Hạnh đều bị bắn trúng phổi.
Mất nhiều máu nhưng rất may không bị tổn thương thần kinh và mạch máu lớn.
Hiện hai bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch và đang trong tình trạng an thần thở máy.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết.